Thông tấn xã Việt Nam đưa tin, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Thanh Hóa yêu cầu.
Từ ngày 19 tháng 11, trường tiểu học Hoàng Hoa Thám tạm thời dừng việc dạy học.
Để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố Thanh Hóa cho biết.
Ngay sau khi ghi nhận mắc covid mười chín tại trường tiểu học Hoàng Hoa Thám.
Phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa, tối ngày 18 tháng 11.
Học sinh và giáo viên tiểu học của trường này đã được đưa đi cách ly tập trung.
Để phòng chống dịch covid mười chín.
Ca bệnh sinh năm 2011 là học sinh lớp 5C trường tiểu học Hoàng Hoa Thám.
Trước đó, học sinh nghỉ học ở nhà do sốt, ho được xét nghiệm test nhanh sàng lọc.
Cho kết quả dương tính, sau đó được lấy mẫu làm xét nghiệm PCR.
Và cho kết quả dương tính trong tối ngày 18 tháng 11.
Hiện trường hợp F này đã được đưa đi cách ly, điều trị tại bệnh viện điều trị covid.

Có phụ huynh tình nguyện đi cùng để chăm con.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thanh Hóa đã yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Thành phố Thanh Hóa nhanh chóng triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Ngay trong chiều và tối ngày 18 tháng 11, lực lượng chức năng đã tổ chức test nhanh kháng nguyên.
Cho toàn bộ giáo viên và học sinh trường tiểu học Hoàng Hoa Thám.
Quay test nhanh đã phát hiện thêm 3 trường hợp dương tính, hiện đang chờ kết quả xét nghiệm PCR.
Đồng thời lấy mẫu gộp xét nghiệm PCR cho 50 giáo viên và học sinh nhà trường.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố Thanh Hóa yêu cầu từ ngày 19 tháng mười một.
Trường tiểu học Hoàng Hoa Thám tạm dừng việc dạy và học để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Theo quy định. Toàn bộ giáo viên, học sinh và những người có liên quan sẽ được tiến hành xét nghiệm.
Lần để đánh giá nguy cơ và triển khai các biện pháp phòng dịch tiếp theo.
Liên quan đến ca dương tính nói trên, cũng trong tối ngày 18 tháng 11.
Ủy ban nhân dân thành phố Thanh Hóa đã tiến hành phong tỏa tạm thời cụm dân cư đường Nguyễn Hữu Liêu.
Phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Kể từ đầu mùa dịch đến nay, Việt Nam có 1.065.469 ca mắc covid mười chín.
Đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 150 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 10.
Ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1 060 300.
Trong đó có 878.776 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Yên Bái và Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh 452.722 ca.
Bình Dương 246.
Đồng Nai 80 489 ca.
Long An 37 bảy ca.
Tiền Giang 23.099 ca.
Gần 4.500 bệnh nhân covid đang điều trị.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 881.593 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là bốn bốn trăm tám mươi.
89 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ ba sáu mươi một.
Thở oxy dòng cao HFNC 880 ca.
Thở máy không xâm lấn 124 ca.
Thở máy xâm lấn 410 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 90 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 23.476 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,2 so với tổng ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 29 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tình hình xét nghiệm.
Số lượng xét nghiệm từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện được 24 563 347 mẫu cho 65 100.

Tình hình tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là 130 570 65 liều.
Trong đó tiêm mũi một là 65 triệu.
tiêm mũi hai là ba mươi năm bảy trăm bảy mươi hai chín trăm sáu mươi một liều
tiêm mũi hai là ba mươi bảy tám trăm linh một trăm linh bốn liều
7 800 104 liều. Bộ Y tế đã phân bổ thêm 2 240 070 liều vaccine AstraZeneca.
Và 1 319 600 liều vaccine Moderna để phục vụ tiêm chủng của các địa phương.
Đây là số lượng vaccine cơ quan chuyên môn của Bộ Y tế đã phân bổ trong các lần mới nhất tính đến ngày 18 tháng 11.
Như vậy, Việt Nam đã có 89.
Đợt phân bổ vaccine phòng covid mười chín với tổng số 129,6 triệu liều.
Đến nay, cả nước đã tiêm trên 102 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó, mũi một là khoảng 65,3 triệu liều và mũi hai là khoảng 36,8 triệu liều.
Tỷ lệ tiêm mũi 1 đạt khoảng 88,2%, tiêm đủ hai mũi là khoảng 51% cho người trên 18 tuổi.
Theo khu vực, tỷ lệ này lần lượt ở miền Bắc là 80.
Và 43,1%, miền Trung là 86,5% và 35,2%, Tây Nguyên là 84,5% và 14,6%, miền Nam là 95,8% và 66,7%.
Thống kê của Bộ Y tế cho biết có 18 trên 63 tỉnh có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín.
Cho trên 95% dân số 18 tuổi trở lên là Hà Nội, Hải Phòng, Bắc Ninh, Vĩnh Phúc, Quảng Ninh, Đà Nẵng, Khánh Hòa, Ninh Thuận.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Long An, Lâm Đồng, Cần Thơ, Vĩnh Long, Bình Dương, Bình Phước, Hậu Giang.
Ba tỉnh có tỷ lệ bao phủ đủ hai liều vaccine cho dân số từ 18 tuổi trở lên đạt trên 50% là Long An, Khánh Hòa, Quảng Ninh.
Đồng Nai, Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Lạng Sơn, Hà Nam, Bình Dương, Bắc Ninh, Ninh Bình, Bà Rịa Vũng Tàu, Lâm Đồng, An Giang, Bình Phước, Tây Ninh, thành phố Đà Nẵng, Vĩnh Long, Đồng Tháp, Kiên Giang.
Bạc Liêu, Yên Bái và Sóc Trăng. 26 tỉnh có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine cho 80 đến 95% dân số từ 18 tuổi trở lên là Hà Nam, Ninh Bình, Phú Thọ, Hưng Yên, Bắc Kạn, Hà Tĩnh, Thừa.
Thiên Huế, Quảng Ngãi, Phú Yên, Bình Thuận, Con Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông, Tiền Giang, Tây Ninh, Sóc Trăng, An Giang, Bến Tre, Kiên Giang, Cà Mau và Bạc Liêu.
Tỉnh có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine cho 70 80% dân số từ 18 tuổi trở lên là Thái Bình, Bắc Giang, Hải Dương, Thái Nguyên, Tuyên Quang, Hà Giang, Yên Bái, Điện Biên, Quảng Nam, Bình Định, Đồng Tháp.
Tám tỉnh còn lại có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine dưới 70% dân số từ 18 tuổi trở lên là Sơn La 50,1%, Thanh Hóa 50,6%, Nam.

Địa phương là Ninh Bình, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Lào Cai, Điện Biên, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Tây Ninh, Sóc Trăng, An Giang, Vĩnh Long, Bình Dương, Kiên Giang, Cà Mau và Hậu Giang đã tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Tổng số liều đã tiêm là hơn 1,5 triệu.
Trong đó có 1,51 triệu liều mũi một và gần 3 liều mũi hai.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 16,6 dân số từ 12 đến 17 tuổi.
Tại cuộc họp kiểm điểm tiến độ tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 do Bộ Y tế tổ chức kết nối trực tuyến đến 63 tỉnh thành, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên nhấn mạnh vaccine về tới đâu là Bộ Y tế phân bổ ngay tới đó.
Vì vậy, các tỉnh thành cũng cần thực hiện nghiêm tiến độ tiêm chủng để đảm bảo các đối tượng trên 18 tuổi được bao phủ mũi một.
Lưu ý, các địa phương cần ưu tiên tiêm vaccine cho nhóm người từ 50 tuổi trở lên.
Các chuyên gia y tế dự đoán thế giới sẽ tìm ra cách đối phó với COVID-19 trong tương lai gần.
Nhưng điều đó không có nghĩa đại dịch sẽ kết thúc hoàn toàn.
Thay vào đó, căn bệnh này có thể trở thành bệnh đặc hữu, có nghĩa COVID-19 sẽ tiếp tục lây nhiễm trong cộng đồng nhưng theo một cách dễ đoán hơn và ít gây ảnh hưởng nghiêm trọng.
Các nhà virus học và dịch tễ học cho biết vào giai đoạn cuối cùng, COVID-19 có thể giống những căn bệnh thông thường, ít gây chết người hơn như cúm hoặc cảm lạnh.
Sự tồn tại của virus trong xã hội sẽ phụ thuộc vào các yếu tố, bao gồm mức độ bao phủ vaccine và cách nó tiếp tục tiến hóa ra biến chủng mới.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC của Mỹ, một căn bệnh được xem là đặc hữu khi nó thường xuyên xuất hiện trong cộng đồng.
Khác với đại dịch thường có số ca bệnh gia tăng đột ngột.
Các bệnh đặc hữu tuân theo mô hình có thể dự đoán được và xảy ra ở mức độ dự kiến cơ bản.
Chẳng hạn, sốt rét là bệnh đặc hữu xuất hiện ở nhiều nơi trên thế giới, ước tính có khoảng 229 triệu trường hợp mắc vào năm 2019, theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Trước khi được dự đoán trở thành bệnh đặc hữu, một số chuyên gia y tế công cộng và bệnh truyền nhiễm từng nhận định đại dịch COVID-19 có thể kết thúc khi Mỹ và nhiều nước khác đạt được miễn dịch cộng đồng.
Nhưng mục tiêu này đang ngày càng trở nên khó thành.
Các biến chủng mới dễ lây lan hơn như Delta đã khiến số lượng người cần được bảo vệ gia tăng để ngăn chặn sự lây lan của virus.
Hiệu quả miễn dịch suy giảm sau khi mắc bệnh hoặc tiêm chủng cùng với việc virus đôi khi có khả năng lây lan ở người đã tiêm vaccine, dẫn đến ca nhiễm trùng đột phá, cũng khiến giấc mơ miễn dịch cộng đồng trở thành thách thức.
Một phó giáo sư thuộc bộ phận truyền nhiễm và vaccine tại Trung tâm Nghiên cứu Ung thư cho biết, sự bảo vệ có được từ việc tăng khả năng miễn dịch trong cộng đồng giống như một thiết bị điện hơn là công tắc.
Nói cách khác, dù không thể đóng COVID-19, nhiều người có khả năng miễn dịch vẫn sẽ giúp hạn chế sự lây lan của virus và có lợi cho cộng đồng.
Các chuyên gia về bệnh truyền nhiễm cho biết việc loại bỏ COVID-19, tức là đảm bảo vĩnh viễn không còn ca mắc nào trên toàn thế giới, là không có khả năng, ít nhất là trong tương lai gần.
Cho tới nay, đậu mùa là bệnh dịch duy nhất ở người bị xóa sổ thông qua một chiến dịch tiêm chủng và giám sát toàn diện.
Ngoài trừ đầu mùa, các đại dịch cuối cùng cũng trở thành một căn bệnh đặc hữu mà con người phải sống chung.

Các chuyên gia kỳ vọng rằng những quốc gia đầu tiên thoát khỏi đại dịch sẽ là những nơi có tỷ lệ tiêm chủng cao như Đan Mạch và Bồ Đào Nha. Tuy nhiên, một số người cảnh báo rằng SARS-CoV-2 vẫn là một loại virus khó lường và còn quá sớm để dự đoán sự hiện diện của COVID-19 trong tương lai. Cho
Đến khi các nhà dịch tễ học có thể cho bạn biết điều gì sẽ xảy ra trong tương lai mà không còn những cảnh báo về sự không chắc chắn, thì chúng ta vẫn đang ở trong tình huống dịch bệnh, tiến sĩ Brown nói.
Các quốc gia nghèo với tỷ lệ tiêm chủng rất thấp, đặc biệt là ở châu Phi, có thể bị rơi vào khủng hoảng một thời gian.
Trừ khi họ sớm nhận được thêm vaccine, nếu không sẽ mất nhiều năm để đủ số người trưởng thành đạt miễn dịch và ngăn các bệnh viện quá tải.
Quốc gia đông dân nhất thế giới Trung Quốc vẫn đang cố gắng loại bỏ COVID-19 tại đất nước của mình.
Một số quốc gia khác ở châu Á cũng từng theo đuổi chiến lược này với các biện pháp hạn chế đi lại, kiểm dịch nghiêm ngặt và phong tỏa nhanh chóng để dập tắt đợt dịch bùng phát ở địa phương.
Nhưng biến chủng Delta dễ lây lan hơn, khiến con người nhận thức được rằng vaccine không hoàn toàn ngăn chặn sự lây nhiễm.
Và cái giá về mặt kinh tế xã hội đã khiến hầu hết quốc gia từ bỏ chiến lược Zero COVID-19.